Những ngày này, công tác chuẩn bị tốt mọi mặt để đón 1.000 chiến sĩ mới từ quê hương năm tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế vào đơn vị huấn luyện.
Được Sư đoàn 968 quân khu 4 tập trung làm tốt từ khâu tập huấn cán bộ, chuẩn bị thao trường, bãi tập quân y cho đến nơi ăn nghỉ.
Và đảm bảo đầy đủ vật chất hậu cần để khi chiến sĩ mới vào đơn vị an tâm tư tưởng, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao ngay từ ngày đầu huấn luyện chiến sĩ mới năm 2000.
Năm 2018, Trung đoàn 19, Sư đoàn 968 quân khu 4 được giao huấn luyện gần 500 chiến sĩ mới.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, ngay từ đầu năm, tiểu đoàn 6 tập trung kiện toàn tổ chức biên chế, tập huấn bồi dưỡng cán bộ, trực tiếp huấn luyện về phương pháp tổ chức huấn luyện.
Cụ thể trong từng nội dung, nâng cao trình độ, kinh nghiệm tổ chức huấn luyện, luyện tập bộ đội thực hành bắn súng AK-71, đánh thuốc nổ và ném lựu đạn, đảm bảo đúng kỹ thuật, chiến thuật.
Trong tập huấn cán bộ thì chúng tôi có kế hoạch và lịch phân công đến với cụ thể từng đội ngũ, phân công giáo viên đối với từng nội dung chuyên ngành, đặc biệt là nội dung cho tập huấn chiến sĩ mới.
Bồi dưỡng đến với từng cán bộ đại đội, trung đội và đối với tiểu đội trưởng, để làm sao đến khi đối với chiến sĩ mới vào thì cán bộ từ tiểu đội, trung đội, đại đội và chỉ huy các cấp nắm rõ được cái phương pháp huấn luyện, đảm bảo kết quả huấn luyện là tốt nhất.
Với đặc quân số huấn luyện chiến sĩ mới năm 2018 đông, đội ngũ cán bộ trực tiếp huấn luyện còn thiếu so với thực tế.
Sư đoàn 968 đã tiến hành lựa chọn cán bộ có trình độ, năng lực và kinh nghiệm để tăng cường thành lập khung huấn luyện chiến sĩ mới, đảm bảo chất lượng như nơi ăn nghỉ của chiến sĩ mới, hệ thống thao trường, bãi tập và chuẩn bị mô hình học cụ, vật chất huấn luyện đúng quy định.